Huyện Bá Thước, thu nạp đồng bọn mua vũ khí, tổ chức cướp bóc, nhanh chóng trở thành một tên cướp khét tiếng.
Gieo rắc nỗi kinh hoàng tột độ và độc chiếm quyền khai thác vàng tại Bãi Kịt.
Việc cướp bóc, thanh trừng các băng nhóm khiến tình hình trật tự trị an tại Hang Kịt vô cùng phức tạp.
Đặc biệt là hành vi phạm tội của Hiền Đầu Bạc nếu để tồn tại sẽ là mầm mống của hoạt động thổ phỉ.
Có thể chúng sẽ móc nối với các tổ chức phản động bên ngoài để chống phá chính quyền.
Trước tình hình đó, Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an, đã chỉ đạo Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với các lực lượng.
Thành lập chuyên án mang bí số V89.
Là tổng chỉ huy chuyên án, Đại tá Lê Trọng Giác đã nhiều lần đến hang Kịt để khảo sát thực tế, lên phương án đấu tranh.
đặc biệt là hành vi phạm tội của hiền đầu bạc nếu để tồn tại sẽ làm bầm bống của hoạt động thổ phỉ

Chủ trương là kêu gọi Hiền Đồng Bạc và đồng bọn.

chủ trương là kêu gọi hiền đầu bạc và đầu bạc ra đổ thú

Này không tham gia vào cái việc mà gây rối ở trong đó.
Bốn cái chủ trương đó, bốn cái nhiệm vụ đó, cái yêu cầu đó được thi hành ngay, nhưng kết cục lại là coi như là không thành công.
Bởi vì bọn này chống đối quyết liệt, cho nên phải tiến hành, cuối cùng là quyết định tiến hành.
Cái phương án là phải dùng vũ lực để mà tiến công bọn tội phạm.
Là trưởng công an huyện Bá Thước những năm 1990, Đại tá Ngân Như Luyện, thành viên ban chuyên án đích thân hai lần trinh sát tại Bãi Vàng.
Vẫn nhớ như in những diễn biến tại hang Rông, hang Bương, hang Đước, nơi mà Hiền Đầu Bạc và nhiều đại ca đầu gấu chiếm giữ.
Nó có một cái chân rết, có cái đồng bọn của nó.
Thì nó cũng đầy đủ các loại thông tin nắm về lực lượng của ta tấn công hắn.
Rồi là có một số dân là bị hắn mua chuộc lôi cuốn để làm, có thể nói là để mà cung cấp các thông tin hoặc là bán hàng, bán lương thực cho hắn để hắn nuôi dưỡng lực lượng hắn.
Cho nên là ta đánh hắn cũng rất là khó.
Cán bộ chiến sĩ gồm Công an tỉnh Thanh Hóa, Công an tỉnh Hà Sơn Bình và quân đội có trang bị súng B40, chia làm 4 mũi tấn công vào các khu vực chính gồm hang Kịt, hang Bương, hang Tời, hang Đòn, hang Công Công.
Chúng tôi nhận định đây là một vụ là truy quét sẽ khó khăn.
Phải tính toán rất kỹ về phương án thì mới có thể giải quyết được.
Là mình bắt được các loại đối tượng chính.
Công an huyện Bá Thước đã tham mưu cho đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện viết thư kêu gọi Hiền Đầu Bạc đầu thú.
Hiền nhận được thư thì Hiền trả lời với cái người đưa thư là Hiền sẽ nghiên cứu.
Một thời gian chúng tôi theo dõi không thấy có tín hiệu gì thì chúng tôi tiếp tục cho người đến để gặp Hiền.
Thì Hiền trả lời là không đầu thú.
Chính vì thế thì cuộc tấn công truy quét Hiền Bạc thì được thực hiện.
Ngày 12 tháng 9, mũi trinh sát phía Tây Bắc cùng với công an Hà Sơn Bình bao bãi vàng từ phía trên.
Bí mật ém quân ở đỉnh hang, đi bộ về phía bãi vàng.
Như vậy, gần 2 đêm không ăn không ngủ, ban chuyên án đã bắt được toàn bộ ổ nhóm của Hiền gồm 23 đối tượng, thu nhiều vũ khí và các tang vật khác. Ra lệnh tiến công ra vào thì cái mũi tiến công ám sát cái vùng Xuân Mã 10 này, hay là người ta còn dùng cái từ là lũng cao, hay là người ta còn có cái tên nữa là Kịt Tong Hong đó, cũng cùng.
Về sự thông minh và lòng quả cảm của các trinh sát điều tra viên của lực lượng công an Thanh Hóa, Hà Sơn Bình, nay là tỉnh Hòa Bình.
Chuyên án cũng là bài học lớn đối với mỗi cán bộ chiến sĩ công an trong cuộc chiến chống tội phạm, bảo vệ sự bình yên cho cuộc sống của nhân dân.